Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Phòng ngừa vi phạm, kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông, không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã đồng loạt ra quân mở đợt cao điểm tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm giao thông trên địa bàn.
Để hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung kiểm tra.
Xử lý nghiêm vi phạm của người điều khiển xe có chất ma túy và vi phạm về nồng độ cồn.
Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra gần 1.000 lượt phương tiện.
Phát hiện xử lý 211 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt 182 trường hợp.
Tước giấy phép lái xe 14 trường hợp, tạm giữ 44 phương tiện, phát hiện 5 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đã kết hợp lồng ghép tuyên truyền.
Nhắc nhở người tham gia giao thông tuân thủ nghiêm túc các quy định của nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Để bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe, tài sản của mình và người khác.